Thông tin về dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính từ 18 h ngày 24 tháng 10 đến 6 h ngày 25 tháng 10.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc covid mười chín mới.
Tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam hiện là 1.160 ca.
Tổng số 1.160 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.051 ca.
Số ca còn đang điều trị là 74 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.576 người.